Chiều ngày 6 tháng 3, Sở Y tế Tp Hcm đã thông tin về việc xe cứu thương bốc cháy trong bãi đỗ xe tại quận 10, Tp Hcm.
Theo đó, vào khoảng 12 giờ trưa ngày 5 tháng 3, khi xe cứu thương mang biển số 51B 60229 đang đỗ tại bãi giữ xe ở địa chỉ 700 Lê Hồng Phong.
Phường 12, quận 10, tp hcm, thì ông LTT, sinh năm 1995, trú tại Phú Yên, là tài xế và chủ xe, đã vặn van để kiểm tra lượng oxy trong bình đặt trong xe cứu thương.
Thì đột ngột phát ra tiếng nổ và bốc cháy từ bên trong xe. Vụ cháy đã khiến ông Tê bị bỏng.
Theo lời kể của ông T, khoảng 6 tháng trước, ông mua xe này từ ông NVH và bà DTTT nhưng chưa làm thủ tục sang tên.
Xe thường xuyên đỗ tại nhà ông Tê ở tỉnh Phú Yên để vận chuyển người bệnh.
Thỉnh thoảng có người bệnh xuất viện tại bệnh viện Chợ Rẫy liên hệ thì ông sẽ đưa xe từ tỉnh Phú Yên sang tp Hồ Chí Minh để đón về nhà.
Trong quá trình làm việc với Sở Y tế tp hcm, ông Tê đã cung cấp hình ảnh các giấy tờ liên quan đến xe bao gồm.
Hợp đồng ủy quyền giữa ông NVH và bà DTTT với ông LTT, giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô Toyota 51B60229 do ông NVH làm chủ.
Giấy chứng nhận kiểm định và giấy phép sử dụng thiết bị phát tín hiệu của xe được quyền ưu tiên do Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Tp Hồ Chí Minh cấp cho công ty trách nhiệm hữu hạn 115 Xuyên Á ngày 27 tháng 12 năm 2023.
Tuy nhiên, ông Tê xác nhận xe chưa được cấp phép hoạt động vận chuyển cấp cứu, vận chuyển người bệnh.
Liên quan đến công ty trách nhiệm hữu hạn 115 Xuyên Á, ngày 20 tháng 9 năm 2022, Sở Y tế Tp Hcm đã cấp giấy phép hoạt động khám bệnh chữa bệnh số 09165.
Với loại hình cơ sở.
Dịch vụ cấp cứu, hỗ trợ vận chuyển người bệnh với địa điểm kinh doanh tại 170 Đất Thánh, phường 6, quận Tân Bình, tp Hcm.
Theo đó, Sở Y tế chỉ cấp phép hoạt động đối với hai xe cứu thương mang biển số 51B 22551 và 51B.
Hiện thanh tra Sở Y tế tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng để làm rõ những vi phạm trong việc vận chuyển cấp cứu, vận chuyển người bệnh trong trường hợp này.
Ngành y tế thành phố mong sớm có quy định riêng biệt hai loại hình xe cứu thương và xe vận chuyển người bệnh để đảm bảo an toàn cho người bệnh cũng như thuận lợi hơn trong công tác quản lý nhà nước đối với loại hình vận chuyển này.